Người dân huyện Hương Khê, Hà Tĩnh hết sức bức xúc trước việc lợn đang trong thời gian khoanh vùng.
Vì nghi nhiễm bệnh lở mồm long móng, nhưng chủ lò mổ vẫn tiến hành giết thịt bán ra thị trường.
Sau khi cơ quan thú y Hà Tĩnh công bố, toàn bộ số lợn tại lò mổ trên đều bị bệnh lở mồm long móng.
Thì người dân càng bức xúc hơn.
Vậy trách nhiệm của các cơ quan liên quan trong sự việc này là như thế nào?
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Từ 3 con lợn ban đầu, đến nay cơ quan thú y tỉnh Hà Tĩnh đã xác nhận có tổng cộng 13 con lợn.
Tại lò mổ tập trung Gia Phố, huyện Hương Khê bị bệnh lở mồm long móng.
Điều này càng gây bức xúc cho nhân dân khi trước đó chính cơ quan thú y địa phương lại xác nhận.
Lợn chỉ bị xây xước ở chân do quá trình vận chuyển, chứ không phải bị lở mồm long móng. Đối với bệnh lở mồm long móng thì nó có những dấu hiệu đặc trưng riêng. Tuy nhiên trong quá trình kiểm tra thì ở hai con lợn vừa rồi mà theo phản ánh của dân ấy, thì có một cái số vết xước ở bờ móng, nhưng mà nó không điển hình của bệnh lở mồm long móng.
Tuy nhiên trong quá trình để xác nhận nó bị bệnh lở mồm long móng không.
Thì rõ ràng điều quan trọng nhất đó là phải chẩn đoán phi lâm sàng.
Chứ còn mà bằng cảm quan của cán bộ thú y trực tiếp kiểm dịch tại lò thì rõ ràng là cũng bằng mắt thường.
Cho đến ngày 19 tháng 3, người dân huyện Hương Khê vẫn tiếp tục tập trung tại lò mổ Gia Phố.
Để ngăn chặn việc đưa lợn bị dịch lở mồm long móng đi tiêu hủy.
Người dân yêu cầu cần phải làm rõ trách nhiệm của cơ quan thú y.
Cũng như chủ lò mổ khi để xảy ra sự việc này.
Đồng thời đề nghị các bên liên quan phải bồi thường thiệt hại cho bà con.
Bình thường. Bây giờ chúng tôi yêu cầu các nhà chức trách lãnh đạo phải làm rõ sự việc này, phải đền bù chúng tôi 100%. Trước thực tế này, Ủy ban nhân dân huyện Hương Khê đã cam kết với bà con sẽ hỗ trợ 75% theo giá trị hiện hành.
Cho các hộ có lợn bị tiêu hủy, đồng thời sẽ làm rõ trách nhiệm các đơn vị liên quan.
Khi để xảy ra sự việc và ngưng hoạt động tại lò mổ trong những ngày tới.
ubnd huyện hương khê đã cam kết với bà con sẽ hỗ trợ bảy mươi năm theo giá trị hiện hành cho các hộ có lợn bị tiêu hủy

ubnd huyện hương khê đã cam kết với bà con sẽ hỗ trợ bảy mươi năm theo giá trị hiện hành cho các hộ có lợn bị tiêu hủy
ubnd huyện hương khê đã cam kết với bà con sẽ hỗ trợ bảy mươi năm theo giá trị hiện hành cho các hộ có lợn bị tiêu hủy
Nhưng người dân vẫn rất lo lắng bởi trước đó một số lợn đang trong thời gian chờ kết quả kiểm dịch.
Vẫn được cơ quan thú y huyện và chủ lò mổ mang đi giết thịt bán ra thị trường.